Chiều qua ngày 8 tháng 5, trên phố Trần Đại Nghĩa, đoạn giao đường Đại Cổ Việt, thành phố Hà Nội.
Đã xuất hiện một điểm sụt lún nghiêm trọng ngay giữa mặt đường.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng tiến hành khắc phục sự cố.
Theo đó, phần hố sâu sụt lún khoảng 2 mét xuất hiện ngay trên mặt đường Trần Đại Nghĩa.
Xung quanh mặt đường còn có nhiều vết nứt nhỏ, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc tham gia giao thông của người dân.
Nguyên nhân sụt lún được xác định do đường ống cấp nước sinh hoạt của xí nghiệp kinh doanh nước sạch quận Hai Bà Trưng bị rò rỉ, dẫn đến sụt lún mặt đường.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt, khẩn trương tiến hành san lấp hố và cho đến sáng nay mùng 9 tháng 5.
Theo ghi nhận của phóng viên, mặt đường đã trở lại tình trạng bình thường.